Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ án mạng tại tiệm hớt tóc Tina tại số 42 đường Hà Huy Giáp, phường Thành Lộc, quận 12.
Vụ việc được hàng xóm của tiệm hớt tóc Tina phát hiện vào 16 giờ ngày 24 tháng 8. Khi đó, người phụ nữ tên Hoa, sinh năm 1978 trong tư thế nằm sấp, cổ bị siết chặt, mặt dính đầy máu, dây chuyền trên cổ, đôi bông tay, chiếc lắc đeo ở tay, điện thoại và túi xách đều đã bị mất.
Người nhà đưa chị Hoa đi cấp cứu nhưng đã tử vong. Công an phường Thành Lộc và công an quận 12 đã có mặt bảo vệ hiện trường, tiến hành khám nghiệm để làm rõ vụ việc.